Kính chào quý vị và các bạn. Dịch bệnh viêm đường hô hấp cấp do chủng mới của virus corona, gọi tắt là nCoV, gây ra đang diễn biến phức tạp tại Trung Quốc. Đây là dịch bệnh mới, nguy hiểm, có khả năng lây lan nhanh, chưa có vaccine hay là thuốc điều trị đặc hiệu. Tổ chức Y tế Thế giới đưa ra cảnh báo dịch đã ở cấp độ rất cao tại Trung Quốc, cấp độ cao ở khu vực và toàn.
Tại Việt Nam đã có hai người Trung Quốc bước đầu xác định nhiễm nCoV, trong đó một người đã khỏi bệnh.
Nước ta có đường biên giới dài, lưu lượng người qua lại giao thương lớn với Trung Quốc.
Nên nguy cơ dịch bệnh này lây lan có thể bùng phát là rất lớn.
Để chủ động phòng chống dịch, Thủ tướng Chính phủ đã ban hành chỉ thị về phòng chống dịch bệnh viêm đường hô hấp cấp.
Do chủng mới của virus corona gây ra.
Trong chỉ thị, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc giao Bộ Công an tổ chức xác minh.
Và xử lý nghiêm các trường hợp tung tin không đúng về tình hình dịch bệnh do virus corona gây hoang mang trong cộng đồng.
Theo đó, để chủ động phòng chống dịch, Thủ tướng Chính phủ yêu cầu các bộ ngành địa phương không được chủ quan.
Không để dịch lây lan, phải coi việc phòng chống dịch như chống giặc.
Các cấp các ngành, các tổ chức và cá nhân thực hiện nghiêm túc luật xuất cảnh, nhập cảnh của công dân Việt Nam.
Luật khám bệnh chữa bệnh, luật phòng chống bệnh truyền nhiễm, cấm nhập khẩu động vật hoang dã vào Việt Nam.
Thủ tướng cũng chỉ thị phải huy động cả hệ thống chính trị vào cuộc để phòng chống dịch.
Nhằm bảo vệ sức khỏe, tính mạng cho nhân dân, hạn chế thấp nhất tử vong do dịch này gây ra.
Trong đó, Bộ Công an phối hợp với ngành y tế thực hiện nghiêm việc giám sát, kiểm soát chặt chẽ dịch ngay tại cửa khẩu.
Đặc biệt, tổ chức xác minh và xử lý nghiêm các trường hợp tung tin không đúng về tình hình dịch, gây hoang mang trong cộng đồng.
Ngoài ra, Thủ tướng cũng chỉ đạo Bộ Giao thông Vận tải tạm thời ngừng cấp phép các chuyến bay từ Việt Nam đến vùng có dịch của Trung Quốc.
Và ngừng tất cả các chuyến bay từ vùng có dịch đến Việt Nam.
Chỉ thị của Thủ tướng Chính phủ cũng giao Chủ tịch Ủy ban nhân dân các tỉnh thành phố trực thuộc Trung ương.
Chỉ đạo các sở ban ngành và các địa phương sẵn sàng ứng phó với các tình huống phòng chống dịch.
Hạn chế thấp nhất tử vong, chịu trách nhiệm trước Thủ tướng về công tác phòng chống dịch trên địa bàn.
Đối tượng Trần Văn Tùng.
Thông tin sai sự thật về việc có hai người Trung Quốc nghi nhiễm virus corona nhập viện tại thành phố Vũng Tàu.
Vừa bị công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu xử phạt 30 triệu đồng.
Vào tối ngày 27 tháng 1 vừa qua, Tùng đăng trên Facebook thông tin có hai người Trung Quốc nghi nhiễm virus corona.
Vào bệnh viện Lê Lợi thành phố Vũng Tàu.
Thông tin Tùng đưa lên Facebook cá nhân mặc dù chỉ tồn tại 21 phút, sau đó gỡ xuống.
Nhưng đã gây hoang mang trong dư luận, ảnh hưởng không nhỏ tới ngành du lịch của tỉnh.
Với 464 hợp đồng du lịch và khoảng 12.000 người có.
Kế hoạch đến tỉnh Du Xuân đã hủy chuyến, nên cơ quan chức năng phạt hành chính đối với Trần Văn Tùng ở mức cao nhất.
Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam yêu cầu Bộ Y tế ngay trong ngày hôm nay phải hoàn thiện cập nhật các phương án.
Kịch bản đối phó với dịch ncov trong từng tình huống cụ thể.
Bộ Y tế đang chuẩn bị thành lập 40 đội cơ động ứng phó với dịch nCoV.
Cụ thể, Bộ Y tế phải hoàn thiện 4 kịch bản ứng phó với dịch bệnh viêm phổi cấp do virus corona mới.
Theo đó, kịch bản 1 là có người về từ vùng dịch.
Kịch bản hai là có hai người mắc.
Kịch bản 3 là có 20 người mắc.
Và kịch bản 4 là có hàng nghìn người bị nhiễm.
Phó Thủ tướng cũng chỉ đạo Bộ Y tế chủ động chuẩn bị thuốc, máy thở, khẩu trang.
Cố gắng có các kiểm tra thử để nhanh chóng phát hiện người bị bệnh, sớm cách ly và điều trị kịp thời.
Các bệnh viện trung ương và tuyến tỉnh phải thành lập đội phản ứng nhanh để ứng phó với dịch trên địa bàn.
Bộ Y tế phối hợp với Bộ Thông tin và Truyền thông.
Triển khai hệ thống giao ban trực tuyến từ đầu cầu Cục Quản lý Khám bệnh chữa bệnh.
Đến các bệnh viện đang quản lý các bệnh nhân nghi nhiễm để thường xuyên trao đổi.
Thống nhất về chuyên môn và minh bạch hóa thông tin.
Đến sáng nay, ông Võ Minh Thành, Phó Giám đốc Bệnh viện Đa khoa vùng Tây Nguyên cho biết.
Là đơn vị đã có kết quả xét nghiệm và khẳng định một bệnh nhân nhập viện trước đó.
Không bị lây nhiễm bởi virus corona như mạng xã hội đã loan tin.
Ngày 26 tháng 1, một trang Facebook cá nhân chia sẻ nội dung.
Có một trường hợp nghi nhiễm virus corona đã được đưa vào bệnh viện vùng Tây Nguyên để cách ly.
Theo chủ nhân Facebook này, người nghi nhiễm bệnh vừa mới từ Trung Quốc trở về thành phố Hồ Chí Minh.
Rồi về thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk.
Sau khi đăng tải, thông tin này đã thu hút sự quan tâm của dư luận.
Về thông tin trên, ông Võ Minh Thành, Phó Giám đốc Bệnh viện Đa khoa vùng Tây Nguyên cho biết.
Bệnh nhân này là tiếp viên hàng không tuyến Hàn Quốc Việt Nam.
Bệnh nhân trước khi nhập viện đã sốt 4 ngày và được điều trị tại bệnh viện ở thành phố Hồ Chí Minh.
Dù vẫn còn sốt nhưng bệnh nhân đã xin về Đắk Lắk ăn Tết cùng với gia đình.
Khi nghe thông tin về dịch corona mới, bệnh nhân cũng lo lắng nên đến bệnh viện để kiểm tra.
Thì bệnh nhân này trước khi nhập viện thì họ ở thành phố Hồ Chí Minh sốt 4 ngày đã vào bệnh viện 175 thành phố Hồ Chí Minh. Thì ở đấy các bác sĩ đã khám và cũng không nghi ngờ là bị nhiễm virus corona mới. Thế thì vào bệnh viện đa khoa vùng, mặc dù trong những ngày Tết thì bệnh viện vùng đã được Sở Y tế cảnh báo lưu ý và phát hiện và phòng chống cái dịch những bệnh nhân nhiễm virus corona mới.
Bệnh nhân này có mấy yếu tố, một là có yếu tố là di chuyển trên đường dài và ở nước ngoài về.
Cái thứ hai nữa là bệnh nhân có sốt.
Thế thì bệnh viện cũng đã tiến hành cho nhập viện và để điều trị và theo dõi.
Hiện tại thì tình trạng bệnh nhân ổn định.
Ngày 28 tháng 1, Sở Y tế tỉnh Đắk Lắk tiến hành kiểm tra công tác sẵn sàng.
Phó với virus corona mới tại Bệnh viện Đa khoa vùng Tây Nguyên.
Đến nay, bệnh viện đã xây dựng phương án ứng phó với virus corona mới.
Khi xuất hiện ca bệnh đầu tiên, bệnh viện sẽ tiến hành cách ly ngay tại khu vực cấp cứu.
Đồng thời cách ly toàn bộ khoa truyền nhiễm có sức chứa 200 bệnh nhân thành một khu vực riêng.
Toàn bộ nhân viên y tế, bệnh nhân sẽ không được tiếp xúc với bên ngoài, được phục vụ ăn uống tại chỗ.
Sáng cùng ngày, Bệnh viện Đa khoa vùng Tây Nguyên cũng đã tiếp nhận 90 bộ quần áo bảo hộ cho nhân viên y tế.
Sau khi có thông tin từ Bộ Y tế cũng như công điện của Chính phủ.
Thì Sở Y tế đã triển khai từ cái công điện cho đến các phác đồ điều trị.
Cũng như là bệnh viện đã xây dựng rất nhiều cái phương án và bố trí riêng tất cả các khu biệt lập để cách ly và điều trị.
Đối với những trường hợp mà nghi ngờ.
Kể cả những trường hợp mà có dương tính bệnh corona trên cơ sở là.
Thứ nhất là bố trí phòng ốc riêng biệt.
Cái thứ hai là chuẩn bị nhân lực bác sĩ điều trị.
Và cái thứ ba nữa là thuốc men.
Để phòng chống virus Corona mới.
Thì trong những dịp này thì chúng ta thứ nhất theo các khuyến cáo các chuyên gia.
Một là tránh tụ tập đông người.
Thứ hai nữa là giữ ấm cơ thể.
Thứ ba nữa là thường xuyên.
Là rửa tay.
Các chuyên gia là khuyến cáo rửa tay, rửa tay và rửa tay.
Và đồng thời những bệnh nhân khi chúng ta ho, sốt.
Thì phải chủ động là đi khám.
Rồi hạn chế, nói chung là hạn chế đi đến các cái.

cảm ơn các bạn đã theo dõi hẹn gặp lại các bạn trong các chương trình tiếp theo trên kênh lalaschool để không bỏ lỡ những video hấp dẫn
Tiếp tục với những tin tức an ninh trật tự.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Lào Cai phối hợp với Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an và Công an thành phố Hà Nội.
Và ngày hôm qua đã bắt giữ được đối tượng Triệu Nguyên Châu.
Tên gọi khác là Triệu Tòn Kiều.
Sinh năm 1997.
Trú tại xã Nậm Tha, huyện Văn Bàn, tỉnh Lào Cai.
Về hành vi giết người.
Trước đó vào ngày 26 tháng 1.
Nhận được thông tin về một thi thể bị vùi lấp.
Tại ven bờ suối thuộc thôn Khe Tào.
Xã Nậm Tha, huyện Văn Bàn.
Công an tỉnh Lào Cai phối hợp với công an huyện Văn Bàn.
Đã nhanh chóng có mặt tại hiện trường.
Nạn nhân được xác định là Trần Khánh Linh.
Sinh năm 1996, trú tại thôn Vàng Màu.
Xã Nậm Tha.
Quá trình rà soát xác minh, cơ quan điều tra đã xác định.
Đối tượng gây án là Triệu Nguyên Châu.
Triển khai đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ.
Đến 20 h 30 phút ngày 27 tháng 1.
Phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Lào Cai.
Phối hợp với phòng 6 Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an.
Và công an tp Hà Nội đã bắt giữ đối tượng Châu.
Khi đang lẩn trốn tại phường Đội Cấn.
quận Ba Đình, thành phố Hà Nội.
Tại cơ quan công an, Châu khai nhận.
Sau khi uống rượu có chở chị Linh đến khu vực suối Nậm Tha.
Để nói chuyện. Sau đó Châu đòi quan hệ tình dục.
Nhưng chị Linh không đồng ý.
Sợ bị bại lộ, đối tượng đã giết nạn nhân rồi bỏ trốn.
Hôm nay, Công an huyện Iagrai, tỉnh Gia Lai.
Đang phối hợp với lực lượng chức năng.
Điều tra vụ hỏa hoạn làm hai người tử vong.
Theo thông tin ban đầu, vào khoảng 23 giờ đêm qua.
Ngày bốn Tết, giữa Lầu Bá Xúa sinh năm 2000.
Ba, trú tại làng Giang Blo, xã Ia Khai, huyện Iagrai, tỉnh Gia Lai.
Và một phụ nữ sinh năm 1998 cùng ở làng Giang Blo.
Hàng xóm của Súa đã xảy ra mâu thuẫn tình cảm.

Hứa đòi quan hệ tình dục nhưng người phụ nữ không đồng ý.
Và bỏ chạy sang nhà hàng xóm.
Khi gọi nhưng người phụ nữ này không ra.
Bực tức, Xúa đã bỏ về rồi vào phòng ngủ của người phụ nữ này khóa cửa lại.
Trong phòng còn có cháu bé sinh năm 2016 là con của phụ nữ trên.
Khi người dân vừa tiếp cận vận động Súa ra ngoài nói chuyện.
Thì từ trong phòng ngủ ngọn lửa bùng phát dữ dội.
Mọi người vội phá cửa lao vào dập lửa.
Nhưng đám cháy quá mạnh không thể tiếp cận để cứu người.
Chỉ khoảng 5 phút sau, đám cháy được dập tắt.
Thì mọi người đã phát hiện Súa và cháu bé bị chết cháy. Tiếp tục thực hiện tháng cao điểm phòng chống tội phạm.
Bảo vệ Tết Nguyên đán Canh Tý 2020.
Vào chiều tối qua, các lực lượng chức năng đã bắt giữ một đối tượng.
Có hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Thu giữ 2.600 viên ma túy tổng hợp cùng nhiều vật chứng có liên quan.
Cụ thể, vào khoảng 17 h 30 phút ngày 28 tháng 1.
Tại khu vực cánh đồng thuộc đội 10 xã Sam Mướn, huyện Điện Biên, tỉnh Điện Biên.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Điện Biên chủ trì.
Phối hợp với công an huyện Điện Biên Đông.
Và đội kiểm soát phòng chống ma túy Cục Hải quan tỉnh Điện Biên.
Đang làm nhiệm vụ, phát hiện một đối tượng nữ giới đang tàng trữ một bọc giấy ni lông.
Gồm 13 túi ma túy tổng hợp được đối tượng treo ở khung xe máy.
Tại cơ quan công an, đối tượng Và Thị Máy sinh năm một nghìn chín trăm.
Trú tại xã Na Ư, huyện Điện Biên, khai nhận đã mua số ma túy trên.
Của một đối tượng lạ mặt tại khu vực biên giới Việt Lào.
Đang trên đường mang vào nội địa để tiêu thụ thì bị bắt giữ.
Vụ việc hiện đang được công an tỉnh Điện Biên tiếp tục đấu tranh mở rộng.
Công an huyện Phong Điền từ tỉnh Thừa Thiên Huế vừa bắt giữ hai đối tượng.
Thu giữ ma túy và một khẩu súng tự chế.
Trước đó, công an huyện Phong Điền bắt giữ đối tượng Lê Văn Anh Tuấn.
Trú tại thôn Vân Cuột Đông, xã Hương Phong, thị xã Hương Trà.
Có hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy và Lê Trí Bảo.
Trú tại xã Phong An, huyện Phong Điền, có hành vi mua bán trái phép chất ma túy, thu giữ trên 15 gram methamphetamine, bao gồm hồng phiến và ma túy đá.
Một khẩu súng rulo tự chế và một số vật chứng.
Hiện công an huyện Phong Điền đang tiếp tục điều tra mở rộng vụ án.
Làm rõ các đối tượng có liên quan.
Nhằm tiếp tục bảo đảm an toàn giao thông trên địa bàn thủ đô.
Sáng nay, Phòng Cảnh sát Giao thông Công an thành phố Hà Nội đã tổ chức.
Lễ ra quân đầu xuân Canh Tý 2020.
Tham dự lễ gia quân có đại diện Ủy ban An toàn giao thông quốc gia.
Bộ Giao thông Vận tải, Cục Cảnh sát Giao thông.
Cùng một số đơn vị khác.
Theo đánh giá của Công an thành phố Hà Nội.
Tình hình giao thông trong 6 ngày nghỉ lễ vừa qua đã được bảo đảm.
Tai nạn giao thông giảm cả ba tiêu chí về số vụ, số người chết và số người bị thương.
Tuy nhiên vẫn còn tồn tại không ít người tham gia giao thông không đội mũ bảo hiểm.
Không chấp hành đèn tín hiệu giao thông, trở quá số người quy định.
Sử dụng rượu bia, chạy quá tốc độ quy định.
Đặc biệt là tại địa bàn một số huyện ngoại thành như Thường Tín.
Sóc Sơn, Sơn Tây, Hoài Đức.
Để tiếp tục duy trì bảo đảm an toàn giao thông.
Lực lượng cảnh sát giao thông sẽ tiếp tục triển khai có hiệu quả các giải pháp.
Trong đó tập trung điều hành, hướng dẫn giao thông tại 15 tuyến quốc lộ.
Trục chính ra vào thành phố, 381 nút giao thông trọng điểm.
Đồng thời tăng cường tuần tra kiểm soát, xử lý vi phạm những nguyên nhân trực tiếp.
Gây ra tai nạn giao thông.
Đặc biệt trong chiều nay và ngày mai là thời điểm người dân quay trở lại thủ đô sau kỳ nghỉ Tết.
Thưa quý vị, đã trở thành nét đẹp truyền thống từ ngày mùng 3 đến ngày mùng 5 Tết Nguyên đán.
Trai tráng ở các tổ dân phố Hương Canh, huyện Bình Xuyên, tỉnh Vĩnh Phúc.
Lại tập trung về bãi kéo song của thị trấn để khai mùa lễ hội kéo song.
Để bảo đảm cho nhân dân và du khách thập phương yên tâm vui mùa lễ hội.
Công an tỉnh Vĩnh Phúc đã tăng cường lực lượng.
Triển khai các phương án sẵn sàng bảo đảm an ninh trật tự tại đây.
Lễ hội kéo song ở thị trấn Hương Canh, huyện Bình Xuyên.
Hàng năm thu hút hàng nghìn người dân đến tham quan.
Một trong những nguy cơ lớn nhất gây ra mất an ninh trật tự ở đây.
Chính là tình trạng ùn tắc giao thông.
Công an huyện Bình Xuyên có kế hoạch cụ thể phân công lực lượng cả vòng ngoài và vòng trong.
Kịp thời phát hiện và giải quyết các vụ việc liên quan đến an ninh trật tự.
Không để nảy sinh phức tạp trong suốt mùa lễ hội.
Để đảm bảo an ninh trật tự cho quần chúng nhân dân đến tham gia lễ hội.
Thì công an huyện Bình Xuyên đã xây dựng cái kế hoạch phân công các lực lượng phương tiện.
Để bố trí các chốt để kiểm tra, kiểm soát an toàn giao thông.
Đảm bảo cho an toàn giao thông thông suốt.
Như là bố trí lực lượng phân công để phân công lực lượng tuần tra kiểm soát để phòng ngừa các tai tệ nạn xã hội như cờ bạc.
Cờ bạc, móc túi, trộm cắp.
Để đảm bảo an toàn tuyệt đối cho người dân đến tham gia tham quan lễ hội.
Cùng với đó, Công an huyện Bình Xuyên triển khai bố trí các tổ công tác.
Tổ chức tuần tra kiểm soát liên tục toàn bộ khu vực diễn ra lễ hội.
Nhằm tránh tình trạng chen lấn xô đẩy, móc túi, cờ bạc trá hình, mê tín dị đoan.
Đảm bảo an toàn cho các hoạt động văn hóa văn nghệ, các trò chơi dân gian. Tôi là một người dân của thị trấn Đồng Canh, thì theo con mắt quan sát của tôi thì năm nay mùa lễ hội thì thấy cái lực lượng an ninh, đặc biệt là công an rất là.